Các hoạt động giảm nghèo của Đảng và nhà nước ta được tích hợp trong nhiều chủ trương chính sách khác nhau.
Từ trung ương tới địa phương nhưng được thực hiện tập trung nhất trong hai chương trình mục tiêu quốc gia.
Đó là chương trình giảm nghèo bền vững và chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh các chương trình giảm nghèo được triển khai trên quy mô cả nước.
Thời gian vừa qua, một số dự án nhỏ tập trung vào các nhóm đối tượng cụ thể.
Đã được triển khai ở một số địa phương và mang lại hiệu quả tích cực.
Kết quả đó là minh chứng cho nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân và sự chung tay góp sức.
Của các tổ chức, hội, nhóm trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Một số mô hình, dự án đã và đang được triển khai với mục tiêu đối tượng cụ thể.
Giúp giảm nghèo bền vững ở các khu vực còn nhiều khó khăn trên cả nước.
Tỉnh Yên Bái có hai huyện nghèo nằm trong danh sách 61 huyện nghèo của cả nước.
Theo nghị quyết 30A của chính phủ, đó là huyện Trạm Tấu và huyện Mù Cang Chải.
Trong những năm gần đây, công cuộc xóa đói giảm nghèo tại hai địa phương này.
Luôn được quan tâm đầu tư.
Trên địa bàn của các huyện nghèo đang được triển khai nhiều dự án.
Giúp bà con nông dân thoát nghèo bền vững.
Dựa vào việc đào tạo kiến thức xóa đói giảm nghèo.
Và tập trung vốn vào cung cấp giống, kỹ thuật ban đầu.
Để phát triển các mô hình chăn nuôi, trồng trọt.
Bên cạnh đó có một dự án chỉ với số vốn đầu tư trên dưới 1 triệu đồng.
Cho một hộ gia đình nhưng đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong chuyển đổi nhận thức cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong cải thiện đời sống, cải thiện dinh dưỡng trẻ em.
cũng như đảm bảo an ninh lương thực, tạo đà cho giảm nghèo nhanh và bền vững.
Đó là dự án lồng ghép cải thiện dinh dưỡng trẻ em khu vực miền núi phía Bắc.
Triển khai từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười tám.
Theo khảo sát, các địa phương vùng cao Yên Bái.
Hiện tỷ lệ thấp còi ở trẻ em chiếm khá cao.
Có nơi lên tới gần 40%, thiếu cân là 46%, gầy còm là 11.
Do vậy cần có một chế độ dinh dưỡng phù hợp cho trẻ ngay từ gia đình.
Với số vốn đầu tư khá khiêm tốn, khoảng 1 triệu đồng trên một hộ gia đình.
Bao gồm hỗ trợ gà giống, giống rau, đậu và giống lúa.
Dự án hướng tới việc giúp phụ.

Hoặc phụ nữ đang trong giai đoạn cho con bú có điều kiện tốt hơn.
Để chăm sóc sức khỏe bản thân và con nhỏ, ổn định kinh tế gia đình.
Chúng tôi cũng sẽ tổng kết lại các cái mô hình tốt.
Những cái kinh nghiệm của các hộ gia đình đã được tham gia dự án.
Và chúng tôi cũng có kế hoạch để phát triển từ các mô hình này.
Mà lan rộng ra các cái gia đình khác trong xã đó và trong toàn huyện.
Hôm nay là buổi sinh hoạt dinh dưỡng của hơn 20 gia đình người dân tộc Mông.
Tại bản Tà Chí Lử, xã La Pán Tẩn, huyện Mù Cang Chải.
Thông qua sự hướng dẫn của đội ngũ cộng tác viên là nhân viên y tế thôn bản.
Những nồi cháo đủ dinh dưỡng với thịt, rau, dầu thực vật.
Trở nên ngon miệng hơn cho những đứa trẻ.
Quan trọng hơn, buổi thực hành này còn có sự tham gia của những ông bố trẻ.
Đàn ông dân tộc Mông vốn cho rằng công việc chăm sóc con nhỏ.
Không phải là phần việc của mình.
Từ khi tham gia dự án, họ đã thay đổi suy nghĩ và hành động của mình.
Nuôi gà còn vịt cũng nuôi cho con cũng ăn hàng ngày, cũng không để nó thì làm như này là cũng tốt cho con mình. Là bà mẹ hai con, hơn 2 năm nay, chị Giàng Thị Dở.
Rất đều đặn tham gia các buổi sinh hoạt của dự án.
Dù nhà khá xa địa điểm tập trung.
Nhờ những kiến thức về dinh dưỡng được tập huấn.
Chị đã áp dụng nấu những bữa ăn hàng ngày cho con.
Với trứng gà, thịt lợn, rau xanh, củ quả cùng gạo, đỗ.
Nhờ đó, chị nhận thấy sự thay đổi về thể trạng và sức khỏe của các con mình.
Cũng như những em bé khác trong dự án.
Nhà vẫn trồng dâu, vẫn nuôi gà.
Nói chung là nhà nông nghiệp thôi nên những cái việc đấy là chủ yếu thôi ạ.
Mình có thể nấu cháo cho các con ạ.
Không thì thỉnh thoảng mình vẫn hay nấu phụ cho các con.
Để các con ăn phụ để đủ dinh dưỡng cho con.
Để không phải có bệnh tật để mình đỡ vất vả hơn ạ.
Không chỉ có chương trình về dinh dưỡng.
Các bà mẹ đang mang thai và nuôi con dưới 2 tuổi.
Còn được tham gia hợp phần an ninh lương thực.
Hỗ trợ thực hiện 4 mô hình.
Bao gồm xây dựng vườn rau dinh dưỡng và ủ phân hữu cơ.
Chăn nuôi gà theo phương pháp cải tiến.
Canh tác lúa bền vững SRI.
Và mô hình trồng đậu tương theo phương pháp cải tiến.
Để triển khai hiệu quả hợp phần này.
Cán bộ khuyến nông đã chủ động cầm tay chỉ việc.
Hướng dẫn trực quan cho các bà mẹ và các thành viên trong gia đình.
Biết cách chăn nuôi gà và trồng rau đúng kỹ thuật.
Chúng ta cần tay chỉ việc cho đến hướng dẫn.
Cách thực hành thực tế tại thực địa.
Cũng như là tại hộ gia đình.
Cũng như là từ cái trung tâm phục hồi dinh dưỡng của trẻ thì nó thay.
Ví dụ từ cái vấn đề là chúng ta ủ phân như thế nào.
thì chúng ta phải trực tiếp vào làng của người dân
Hướng dẫn người ta từ gia đình.
Cũng như từ cái việc là người dân mà chúng ta nấu một bữa cháo.
Thì chúng ta cũng mua các thực phẩm lên hướng dẫn cụ thể.
Mà trước tiên là chúng ta phải nấu trước.
Sau đó hướng dẫn cho họ từng cái lợi một.
Sau là cho họ vào thực hành.
Ngay tại đây xong là về họ gia đình triển khai tại gia đình.
Vốn quen với cách nuôi gà thả rông.
Ruộng vườn bỏ hoang.
Phần lớn các gia đình dân tộc Khơ Mú.
Như gia đình chị Mè Thị Sơn đã được cán bộ khuyến nông.
Hướng dẫn kỹ thuật trồng rau.
Nuôi gà đẻ trứng và cho ấp nở.
Nhờ được cho ăn, uống sạch.
Và phòng bệnh.
Hai con gà giống của nhà chị.
Nay đã thành đàn.
Ngoài việc cải thiện kinh tế gia đình.
Chị Sơn cũng an tâm hơn khi chủ động được.
Các loại thực phẩm dinh dưỡng từ vườn nhà.
Dùng làm thức ăn để chăm sóc thai nhi.
Và đứa con sau này của mình.
Yên Bái là tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc.
Với khoảng 30 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Địa hình bị chia cắt bởi núi non.
Sông suối, cộng thêm thời tiết khắc nghiệt.
Nhiều hủ tục vẫn tồn tại.
Đã tác động không nhỏ tới sự phát triển.
Trong kinh tế xã hội của đồng bào dân tộc.
Thiểu số nơi đây.
Để dự án thực sự đạt được hiệu quả.
Và đi vào đời sống.
Cán bộ dự án đã vận động và giúp người dân.
Thay đổi nếp nghĩ, cách làm.
Vốn đã thâm căn cố đế từ nhiều đời.
Quy trình kỹ thuật đơn giản.
Dễ làm, dễ áp dụng thì các hộ gia đình.
Sau khi thực hiện chương trình dự án thì đến thời điểm này.
Các hộ đã duy trì tốt về cái số lượng.
Giống rau ở trên hộ gia đình.
Cũng như cái đàn gà được cấp trong thời gian vừa qua.
Thông qua các hợp phần.
Dự án đã từng bước kiểm soát.
Tình trạng suy dinh dưỡng ở trẻ nhỏ.
Các bà mẹ mang thai.
Thường xuyên được khám thai định kỳ.
Hướng dẫn cách nuôi dạy trẻ.
Cách nuôi con bằng sữa mẹ.
Cách nấu cháo bổ sung chất dinh dưỡng.
Giúp trẻ phát triển toàn diện cũng như đảm bảo.
An ninh lương thực.
Nhờ các hoạt động cụ thể, thiết thực.
Phù hợp với phong tục tập quán.
Sau hơn 2 năm triển khai, dự án đã nhận được.
Sự hưởng ứng của nhiều thành viên.
Và mang lại hiệu quả tích cực.
Không chỉ vậy, đây được xem là một trong những giải pháp.
Hữu hiệu nhằm giảm nghèo nhanh.
Và bền vững đối với những địa phương.
Vùng đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Kiến nghị với chính quyền địa phương.
Và đặc biệt là ngành nông nghiệp của.
Đưa cái mô hình nông nghiệp.
Định hướng dinh dưỡng này.
Vào cái kế hoạch phát triển nông nghiệp của tỉnh.
Chính quyền các cái xã đang thực hiện dự án.
Thì cũng cần phải đưa cái mục tiêu.
Giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng thể thấp còi.
Ở trẻ em.
Vào cái kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội hàng năm.
Các cái địa phương mà có cái tỷ lệ.
Dinh dưỡng trẻ em hiện nay đang rất cao.
Cao hơn với những cái địa phương.
Vùng thấp khác để học tập.
Để rút kinh nghiệm.
Những tác động tích cực.
Từ dự án trên cho thấy.
Bên cạnh sự đầu tư hiệu quả.
Từ các nguồn lực của nhà nước.
Thì còn có sự tác động tích cực.
Từ những dự án an sinh.
Thay đổi tư duy, tập quán.
Đến nâng cao điều kiện sống.
Đến nay có hơn 2.200 hộ.
Thuộc 10 xã vùng đặc biệt khó khăn.
Của Yên Bái được hưởng lợi.
Từ chương trình này.
Năm năm trở lại đây.
Bình quân mỗi năm, tỉnh Yên Bái.
Giảm 5,16% hộ nghèo. Riêng hai huyện Trạm Tấu và.
Mù Cang Chải.
Tỷ lệ giảm nghèo trung bình mỗi năm.
Giảm từ trên 75% hộ nghèo.
xuống còn bốn mươi một tám mươi hai
Với mức đầu tư nhỏ.
Nhưng mang lại hiệu quả.
Trong cải thiện điều kiện sống.
Các dự án như thế này.
Đã góp phần vào thành công.
Của chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh.
Và bền vững đối với 61 huyện nghèo tại Yên Bái.
Là tỉnh miền núi có tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
Đời sống người dân ở Bắc Cạn.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Sau nhiều năm thực hiện tổng thể.
Các chương trình giảm nghèo.
Diện mạo nông thôn ngày càng đổi thay.
Đời sống người dân từng bước được nâng lên.
Người dân không chỉ trông chờ.
Vào sự giúp đỡ từ nhà nước.
Mà đã tự vươn lên với sự giúp sức.
Định hướng của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Và một số dự án phi chính phủ.
Ngân Sơn là một trong những huyện.
Còn khó khăn nhất của tỉnh Bắc Kạn.
Trước đây người dân chỉ canh tác nông nghiệp.
Nhỏ lẻ, manh mún.
Vài năm trở lại đây.
Được sự hỗ trợ từ những chương trình giảm nghèo.
Người dân đã mạnh dạn mở rộng sản xuất.
Xây dựng một số vùng chuyên canh.
Tạo thành sản phẩm hàng hóa có giá trị.
Trong đó vùng chuyên canh trồng cây đào.
Được triển khai khá thành công.
với giá bán từ ba mươi đến ba mươi năm nghìn đồng một kg

Hiệu quả từ trồng cây đào cao gấp đôi.
So với một số loại cây trồng truyền thống khác.
Nhờ đó, nhiều hộ dân đã có thu nhập.
từ ba mươi đến bốn mươi triệu đồng một năm

Vì là cây đào này là nó hợp cái chỗ khí hậu của chân của thiên nhiên.
Trên cái núi nó cao này trồng nó phù hợp là.
ở trên núi cao này trồng nó phù hợp

Có chương trình dự án.
Trồng đào thì trước nhà tôi cũng trồng rồi.
Nhưng mà thấy có hiệu quả.
Thì tôi lại có dự án tôi lại trồng thêm.
Thu hoạch thì phải đặt.
Hơn trồng những các cách khác.
Điểm mới trong công tác giảm nghèo tại Bắc Kạn.
Những năm gần đây.
Là việc duy trì và mở rộng những mô hình sản xuất.
Đã mang lại hiệu quả trong thực tế.
Trước đây khá nhiều các mô hình.
Sau khi kết thúc hỗ trợ của nhà nước.
Ngay lập tức chết yểu.
Đến nay do gắn với thực tế địa phương.
Vào nhu cầu của thị trường.
Nên các mô hình được người dân ủng hộ.
Và tiếp tục duy trì.
Chú ý trong công tác xóa đói giảm nghèo tại Bắc Kạn.
Là phát triển kinh tế rừng.
Cùng với sự hỗ trợ của nhà nước.
Nhiều gia đình tham gia trồng rừng đã thoát nghèo.
Thậm chí vươn lên làm giàu.
Từ các loại cây lâm nghiệp.
Bắt đầu từ năm 2000.
Gia đình ông Triệu Văn Nhau.
Ở xã Đồng Xá, huyện Nari.
Trồng hơn 6 hectare cây keo và mỡ.
Mỗi năm ông Nhau thu được.
Hơn 100 triệu đồng từ khai thác gỗ.
trong năm hai nghìn mười một
Dùng đến bây giờ.
Nó đã được thu hoạch rồi.
Hiệu quả thu nhập cho gia đình là khá.
Không thì từ 2010 đến 20.
Bây giờ là.
Nếu không trồng rừng.
Thì lấy tiền trăm triệu không không thể nào lấy được.
Muốn lâu dài thì phải là trồng rừng này.
Phải bảo vệ này.
Phải chăm sóc này.
Thì về khu vực miền núi mình.
Phải là như thế mới có thể có tiền tiêu được.
Mỗi năm tỉnh Bắc Kạn trồng mới khoảng 4.000 ha rừng, đến nay toàn tỉnh có hơn 77.000 ha rừng trồng.
Chỉ tính riêng diện tích trồng cây keo từ năm 2012 là khoảng 8 hectare, mỗi hectare thu được trên 80 triệu đồng, tổng giá trị hơn 600 tỷ.
Diện tích cây mỡ đến tuổi khai thác là 20.000 ha, tổng giá trị thu được khoảng 5.000 tỷ đồng.
Đặc biệt là cây quế. Khi đến tuổi khai thác, 1 hecta quế có thể cho thu nhập từ 300 đến 400 triệu đồng.
Với sự hỗ trợ có hiệu quả từ các chương trình giảm nghèo, kinh tế rừng đang trở thành hướng đi mũi nhọn của tỉnh Bắc Kạn.
Đi kèm với các mục tiêu, chỉ tiêu, cái nguồn ngân sách kinh phí của Trung ương hỗ trợ.
Thì chúng tôi có thêm một số các cái dự án để đưa vào giúp đỡ, hỗ trợ, tập huấn kỹ thuật.
Cho các người dân để được tiếp cận.
Các nguồn của dự án để làm sao có được cái chỉ tiêu tổng của sau 5 năm.
Phải trồng mới được 32.500 và đặc biệt là 10.000 ha rừng cây gỗ lớn.
Để hỗ trợ người dân thoát nghèo bền vững, bên cạnh những chính sách lớn của nhà nước như chương trình 135,
Tỉnh Bắc Kạn đã thu hút nguồn lực từ các dự án như dự án hỗ trợ kinh doanh cho nông hộ CSSP, dự án Chai Fund, dự án hỗ trợ kinh doanh cho nông hộ với mục tiêu góp phần.
dự án hỗ trợ kinh doanh cho nông hộ
Đối tượng hưởng lợi trực tiếp của dự án là khoảng 15 hộ nông dân nghèo của 35 xã thuộc các huyện khó khăn.
Na Rì, Ba Bể, Bắc Nẵm, Ngân Sơn và Bạch Thông.
Dự án hy vọng sẽ có ảnh hưởng tích cực, lan tỏa giúp cho đồng bào các dân tộc thiểu số sinh sống tại các vùng sâu, vùng xa.
Vùng khó khăn có cơ hội hướng đi tốt hơn trong các hoạt động.
Sản xuất, trồng trọt, chăn nuôi, kinh doanh, buôn bán, đầu tư, giúp các nông hộ nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống.
Xóa đói, giảm nghèo và đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của tỉnh Bắc Kạn.
Đây là con đường vào khu sản xuất ở xã Quang Phong, huyện Nari, được xây dựng từ năm 2000.
Với mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng từ nguồn vốn của dự án CSSP.
Với tổng chiều dài gần 1 km, công trình hoàn thành đã giúp bà con ở đây đi lại, trao đổi hàng hóa thuận tiện hơn trước rất nhiều.
Nhờ đó nông sản bà con làm ra bán dễ dàng và được giá cao hơn.
Nói chung là làm đường làm tốt cho dân bản thì cũng ủng hộ thôi.
Là công sức của dân đóng góp theo cái nguồn vốn CSDP này.
Thế là dân cũng hỗ trợ đi đắp lề đường này, cán mặt bằng, đổ bê tông.
Đi lại công tác đi làm đồng, các gia đình đưa con đi học.
Nói chung là thuận lợi trong các giao thông đi lại nhiều, vận chuyển hàng hóa các kiểu.
Do đặc thù của tỉnh còn khó khăn nên Bắc Kạn được hỗ trợ từ nhiều chương trình giảm nghèo.
Để phát huy hiệu quả, tỉnh Bắc Kạn lồng ghép các đề án, dự án cụ thể.
Nhằm thống nhất trong tổ chức quản lý, phân bổ nguồn lực đầu tư.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng chú trọng phát triển sản xuất, đẩy mạnh công tác.
Khuyến nông, khuyến lâm và dạy nghề để người nghèo có điều kiện.
Chuyển đổi nghề từ nông nghiệp sang các lĩnh vực khác.
Trên dựa năng tiềm năng lợi thế của Bắc Kạn để tập trung phát triển kinh tế ở ba khu vực.
Cái thứ nhất là tập trung chủ yếu Bắc Kạn là phát triển nông nghiệp.
Và lấy kinh tế của nông nghiệp và kinh tế rừng.
Đó là một tiềm năng của Bắc Kạn để phát triển.
Trong lĩnh vực thứ hai về công nghiệp xây dựng, tỉnh Bắc Kạn cũng từng bước.
Để kêu gọi đầu tư trong lĩnh vực chế biến khoáng sản.
Lĩnh vực thứ ba đó đặc biệt là khối thương mại dịch vụ.
Thì Bắc Kạn có tiềm năng là hồ Ba Bể.
Bắc Kạn cũng đã quy hoạch được cái hồ Ba Bể.
Và cũng đã mời được Tổng ty Du lịch Sài Gòn để khai thác cái tiềm năng của hồ Ba Bể.
Với nguồn lực hỗ trợ của nhà nước và các tổ chức, hội, nhóm.
Cùng với sự vươn lên của chính người dân, đến nay tỷ lệ hộ nghèo của Bắc Kạn đã giảm đáng kể.
Nếu như năm 2016, tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh là hơn 26.
Thì đến năm 2019, tỷ lệ này giảm chỉ còn gần 10%.
9,6%. Ngoài cái nguồn lực tập trung vào hỗ trợ cho dân.
Phát triển kinh tế xã hội, xây dựng cơ sở hạ tầng các thiết.
Về y tế, về.
Giáo dục, hạ tầng về giao thông, về thủy lợi, về điện.
Thì con người là quyết định.
Qua nhiều năm thực hiện các biện pháp xóa đói giảm nghèo.
Đến nay, có thể nói chúng ta đang gặt hái những thành quả đáng tự hào.
Mặc dù ở đoạn cuối của bất kỳ con đường nào cũng đều là đoạn đường nhiều chông gai và thử thách nhất.
Thế nhưng, công cuộc xóa đói giảm nghèo đang nhận được sự đồng thuận.
Và chung tay đóng.
Góp của toàn xã hội.
Nhờ đó, bức tranh giảm nghèo bền vững đang ngày một khởi sắc hơn trên những bản làng khó khăn của Tổ quốc.
Thưa quý vị, nếu như trước đây các dự án giảm nghèo đang đi theo một cách thức chung.
Là tập trung đầu tư giống, kỹ thuật, đào tạo kiến thức để cho ra một sản phẩm chất lượng.
Thì hiện nay có một số.
Dự án lại đang có hướng đi hoàn toàn khác.
Họ tập trung nghiên cứu thị trường dựa trên nguồn nguyên liệu có sẵn.
Sau đó hướng dẫn bà con sản xuất ra sản phẩm theo những yêu cầu mà thị trường mong muốn.
Để đảm bảo tính bền vững cho đầu ra của sản phẩm.
Một trong những dự án đó là phát triển bền vững và toàn diện chuỗi giá trị nghêu và tre tại Việt Nam.
Đang triển khai ở 5 tỉnh thành đã mang lại giá trị bền vững cho hàng triệu hộ dân.
Hiện tại Việt Nam có khoảng 1,5 triệu người sản xuất quy mô nhỏ ở Việt Nam.
Có nguồn sinh kế chính phụ thuộc vào sản xuất, chế biến nghêu và tre.
Tuy nhiên, họ đang đối mặt với rất nhiều bất lợi và thách thức.
So với các tác nhân khác trong chuỗi giá trị, thu nhập thấp và đa số vẫn là những hộ nghèo.
Nghệ An và Thanh Hóa là hai tỉnh có nguồn tre lớn nhất Việt Nam.
Với tổng diện tích 410.000 ha và khoảng 15.000 người dân tham gia vào hoạt động sản xuất.
Các loại cây thuộc họ tre như cây lùng, cây luồng thuộc hai tỉnh này.
Đang trở thành nguồn thu nhập chính của người dân.
Mặc dù quan trọng như vậy, nhưng các hộ dân tham gia trồng tre, cơ sở chế biến.
Và những công ty lớn trong ngành tre đều đang gặp nhiều thách thức lớn.
Các cánh rừng tre đang suy thoái và cạn kiệt do bị khai thác quá mức và không bền vững.
Dẫn đến chất lượng đầu vào cho các xưởng sản xuất ngày càng khan hiếm.
Nông dân trồng tre cũng chưa hình thành được mối liên kết tốt với nhau.
Họ trồng và bán cho thương lái nhưng không được ổn định về giá thành.
Mặt khác, các cơ sở chế biến cũng không có quy hoạch.
Mới chỉ dừng ở mức chế biến thô sơ nên giá trị và chất lượng sản phẩm không cao. Nguồn thu nhập chính thì cũng 3 đến 4 triệu đồng, nhưng mà nếu mà so với nhu cầu đời sống bây giờ thì nó cũng không ăn thua.
Thì phải phụ thuộc vào thương lái. Ví dụ như cây luồng nó đẹp, nó mới có giá trị hơn, còn những cây xấu thì lại bán được rẻ hơn. Dương luồng.

dương lường của mình bây giờ nó cũng thay đổi nhiều

nguồn nguyên liệu càng ngày càng khăn hiếm

Doanh, dự án tập trung xây dựng năng lực của các hộ sản xuất quy mô nhỏ.
Hỗ trợ kỹ thuật các doanh nghiệp đầu ngành trong chuỗi nghêu và tre.
Nhằm đạt được các tiêu chuẩn sản xuất bền vững quan trọng như MSC dành cho nghêu.
FSC dành cho tre.
Đó là điều kiện tiên quyết để tiếp cận những thị trường khó tính như châu Âu.
Thu nhập của những người sản xuất quy mô nhỏ sẽ được cải thiện khi sản phẩm của họ đáp ứng được những tiêu chuẩn về chất lượng và sản xuất bền vững.
Năng lực đàm phán của họ với các công ty chế biến và thương mại được nâng cao.
Từ đó tiếp cận hiệu quả hơn tới thị trường trong nước và quốc tế.
Đó là mục đích mà dự án phát triển bền vững và toàn diện chuỗi giá trị nghêu và tre tại Việt Nam đang hướng tới.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về hoạt động của dự án.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc trao đổi với đại diện tổ chức Oxfam Việt Nam.
Đơn vị đã và đang triển khai nhiều dự án với cách tiếp cận mới nhằm giảm nghèo bền vững tại các địa bàn khó khăn trên cả nước. Đầu tiên thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, khác với những các cái dự án giảm nghèo truyền thống thì dự án phát triển bền vững và toàn diện chuỗi giá trị tre và nghêu tại Việt Nam đang theo một hướng đi khác, đó là tập trung vào việc kết nối các đối tác, tìm kiếm thị trường đầu ra bền vững.
Sản phẩm dựa trên việc sản phẩm đáp ứng được những các cái tiêu chuẩn của quốc tế. Vậy thì với dự án này thì những công việc mà Oxfam đang triển khai là gì ạ?
Đây là một cái dự án do Liên minh châu Âu tài trợ và đang được thực hiện bởi tổ chức Oxfam ở Việt Nam.
Cùng với ba đối tác đó là Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam.
Trung tâm nghiên cứu lâm sản ngoài gỗ và Trung tâm hợp tác quốc tế nghề cá.
Dự án này thì được thiết kế để mà thúc đẩy cái việc áp dụng các cái tiêu chuẩn sản xuất bền vững.
Thông qua việc áp dụng tiêu chuẩn quốc tế như là MSC hay là FSC cho các cái chuỗi giá trị này.
Song song với đó thì dự án cũng tập trung đến việc nâng cao năng lực cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, một cái việc rất là quan trọng dự án đang làm đó là thúc đẩy các cái mô hình kinh doanh.
Đầu tư có trách nhiệm trong các hệ thống doanh nghiệp đang tham gia trong chuỗi giá trị.
Và cái điểm cuối cùng cũng rất là quan trọng của dự án đó là.
Đang thúc đẩy các việc nghiên cứu cũng như đề xuất các chính sách.
Để giúp cho cái hệ thống quản lý nhà nước.
Chúng ta dần dần có được các cái chính sách phù hợp.
Để góp phần thúc đẩy bền vững hai cái chuỗi giá trị nêu trên.
Thưa ông là dự án đang hướng tới việc mở rộng thị trường cho các sản phẩm từ tre và nghêu.
Và để có thể vươn tới được những thị trường lớn như là châu Âu.
Hay là những thị trường khó tính như là Nhật Bản.
Thì các sản phẩm phải đảm bảo được các tiêu chuẩn như thế nào.
Và có hai cái chứng nhận mà khi nãy ông cũng có vừa chia sẻ.
Đấy là chứng nhận MSc và FSC.
Thì khi mà có thể đạt được những chứng nhận này.
Thì dự án đã phải trải qua những các cái khó khăn và thách thức như thế nào?
Hiện nay thì các cái thị trường cao cấp như thị trường Mỹ, châu Âu, Nhật Bản.
Thì họ đưa ra những cái tiêu chí đòi hỏi rất là cao, rất khắt khe.
Về các cái tiêu chuẩn chất lượng cũng như là nguồn gốc xuất xứ, an toàn thực phẩm, vân vân.
Và đặc biệt là ví dụ như thị trường châu Âu hiện nay họ còn có đưa ra những cái tiêu chuẩn.
Mà người dân của chúng ta cũng như hệ thống doanh nghiệp.
Rất là nhiều người còn chưa biết đến.
Ví dụ như các tiêu chuẩn về xã hội.
Như tiêu chuẩn môi trường.
Thế thì thực sự là gặp rất nhiều những khó khăn.
Ngoài ra thì các cái chi phí để tiến hành nghiên cứu.
Để chứng nhận các tiêu chí đó.
Thì nó cũng là những khoản chi không nhỏ.
Do vậy là nó cần có cái sự tham gia mạnh mẽ.
Hợp tác mạnh mẽ từ phía các doanh nghiệp trong chuỗi.
Cũng như là đặc biệt là có sự ủng hộ, hỗ trợ của chính quyền các cấp.
Thì cái việc đó nó mới dễ dàng tiến hành được.
Đến hiện tại thì cũng đã trải qua hơn nửa chặng đường của dự án.
Thì ông đánh giá như thế nào về cái tính hiệu quả của dự án này ạ?
Vừa rồi thì chúng tôi cũng mới tiến hành một cái đánh giá giữa kỳ.
Sau 2 năm dự án thì một điều rất là đáng mừng.
Là hầu hết các cái mục tiêu của dự án đề ra trong giai đoạn vừa qua thì đã đạt được.
Bên cạnh đó thì dự án cũng đã có những nỗ lực rất là lớn.
Trong việc là thúc đẩy xúc tiến thương mại quốc tế.
Và chính vì vậy đã đưa được sản phẩm tre của Việt Nam vào thị trường.
Rất là khó tính cho thị trường châu Âu.
Thỏa mãn được các tiêu chí của các người Nhật mua hàng khó tính ở châu Âu.
Và một cái điều rất là đáng mừng nữa.
Mà cũng chính là cái mục tiêu cuối cùng của dự án mong muốn.
Đó là cái thu nhập của người dân sản xuất kinh doanh.
Trong hai cái chuỗi giá trị này đã được tăng đáng kể.
Đó chính là cái điểm quan trọng nhất mà dự án mong muốn đến.
Đó là tạo ra sự phát triển bền vững.
Cải thiện thu nhập, cải thiện đời sống của người dân ở trong vùng dự án.
Vâng, xin cảm ơn ông vì những chia sẻ vừa rồi ạ. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng chương trình Dân tộc và Phát triển đã
Hết. Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện.
Thoại 0243 266 9508. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.